Dự luật đầu tư theo phương thức đối tác công tư PPP đang thu hút được sự quan tâm đặc biệt của xã hội.
Các nhà đầu tư và các chuyên gia trên nhiều lĩnh vực.
Bởi đây là một luật sẽ có tác động lớn đến phát triển hệ thống kết cấu hạ tầng quốc gia.
Động lực cho tăng trưởng, tạo bàn đạp cho phát triển kinh tế của các địa phương.
Theo số liệu báo cáo mới đây của Chính phủ, tính đến cuối năm 2000.
Đã có 336 dự án PPP đã được ký hợp đồng.
Trong đó có 140 dự án theo hợp đồng BOT, 188 dự án theo hợp đồng BT và 8 dự án được áp dụng các loại hợp đồng khác.
Thông qua đó huy động được hơn 1,6 triệu tỷ đồng vào đầu tư phát triển hệ thống kết cấu hạ tầng quốc gia.
Luật PPP đang được kỳ vọng là sẽ giải quyết được hài hòa mối quan hệ của ba chủ thể: nhà nước, cộng đồng và nhà đầu tư.
Và trong mối quan hệ này, ba chủ thể có vị trí ngang bằng.
Để thu hút được nguồn lực trong nước và nước ngoài.
Cần tạo nên một thị trường.
Sinh lời, bảo đảm các nguyên tắc của thị trường, các vấn đề quan trọng như cơ chế đấu thầu lựa chọn nhà đầu tư. Chúng tôi rất là mong muốn sớm có một cái luật chơi một cách rất là bình đẳng, trong nó thể hiện những cái cam kết của nhà nước với các nhà đầu tư cũng như quy định những cái nguyên tắc nhà đầu tư tuân thủ.
Trong các hợp đồng đối tác công tư, nhà đầu tư là bên thực hiện hợp đồng.
Và như vậy phải có sự bình đẳng.
Nhiều ý kiến cho rằng điều quan trọng là cần phải có thay đổi tư duy.
Đại diện cơ quan nhà nước có thẩm quyền và chủ đầu tư là hai bên của hợp đồng phải có sự bình đẳng.
Không phải là bên cơ quan nhà nước có quyền lãnh đạo, bên nhà đầu tư là bên bị lãnh đạo.
Ở góc độ nhà đầu tư thì có lẽ có hai điểm lớn nhất mà các nhà đầu tư sẽ rất yên tâm.
Thứ nhất là bảo lãnh doanh thu.
Bảo lãnh doanh thu và nó thể hiện là qua cái chia sẻ rủi ro và chia sẻ lợi nhuận.
Tức là cơ quan nhà nước có thẩm quyền và nhà đầu tư là song hành cùng với dự án.
Một vấn đề nữa rất quan trọng nhưng nhiều ý kiến cho rằng còn chưa được quy định cụ thể trong dự án luật đó là vai trò giám sát của cộng đồng.
Qua thực tế của các dự án BOT cho thấy đây là vấn đề có ảnh hưởng rất lớn đến các dự.